Tối cùng ngày, tại buổi tiếp đại diện Hội Việt Kiều ở Siem Reap, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Tại cuộc hội đàm với Thủ tướng Samdech Hun Sen vào chiều cùng ngày, Thủ tướng đã đề nghị chính phủ.
Campuchia tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi và sớm giải quyết giấy tờ cho bà con.
Để cộng đồng người Việt Nam tại Campuchia được ổn định về địa vị pháp lý và kinh tế.
Thủ tướng cho biết trong các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai nước trong thời gian qua.
Đây vẫn sẽ là vấn đề được ưu tiên đặt ra. Thủ tướng cũng chia sẻ với khó khăn của những.
Người Việt Nam đang sinh sống ở Siem Reap, đồng thời đề nghị Đại sứ quán và Tổng lãnh sự quán.
Việt Nam tại Campuchia phải tích cực bảo vệ quyền lợi ích kịp thời cho kiều bào khi gặp khó khăn.
Cũng như hỗ trợ cho bà con học tiếng Việt và tiếng Khmer.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành tặng cho bà con Việt kiều nghèo ở Siem Reap 5 tấn gạo.